Bên cạnh dịch sốt xuất huyết thì bệnh tay chân miệng đang có chiều hướng gia tăng tại các tỉnh khu vực Nam Bộ.
Một số tỉnh có số ca mắc khá cao như Trà Vinh, Hậu Giang, Vĩnh Long, Đồng Nai.
Hiện đã vào mùa tựu trường, thời điểm mà bệnh tay chân miệng được xem là tăng cao nhất trong năm.
Theo thống kê, tại Trà Vinh, Hậu Giang, Vĩnh Long, Cà Mau, Đồng Nai, tỷ lệ trẻ em mắc bệnh tay chân miệng có chiều hướng đang gia tăng.
Riêng tại tỉnh Trà Vinh, số ca mắc tay chân miệng đã lên đến gần 250 ca, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm 2018 và bắt đầu tăng mạnh từ tháng 8.
Tại Đồng Nai thì ghi nhận có trường hợp biến chứng tay chân miệng sang viêm não.
Bộ Y tế đã ra công văn yêu cầu các sở y tế phối hợp chặt chẽ với ngành chức năng địa phương, nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống tay chân miệng mùa tụ trường.
Mới đầu nó nổi thì cái lưng với cái ngực trước, rồi ngày thứ hai thì nó nổi cái miệng, thì vô đây nhập viện. 3 tháng trước bé có bị một lần, nhưng mà điều trị ở nhà. Lần trước cũng bị tay chân miệng nhưng mà nó nhẹ hơn. Còn lần này thì.
Ở những cái năm mà nó xảy ra đều đều thì nó có hai đỉnh, có thể là tháng 4, tháng 5, tháng 6, rồi tháng 10, tháng 9, tháng 10, tháng 1, 12.
Thì một thời gian dài nó không có cái quay lại thì nó lại quay lại đúng cái thời điểm mà tháng 9 thì chắc chắn là nó sẽ vọt lên thôi.
Bệnh tay chân miệng thường tăng cao từ tháng 9 đến tháng 12 hàng năm, tức là khi bắt đầu tụ trường.
Phụ huynh nên đưa trẻ đi thăm khám nếu có những dấu hiệu của bệnh.
Tay chân miệng hiện chưa có vaccine phòng bệnh, giữ vệ sinh sạch sẽ, rửa tay với xà phòng là biện pháp tốt nhất để phòng tránh tay chân miệng.